Mogherini khẳng định EU sẵn sàng ủng hộ tiến trình đàm phán và hỗ trợ việc thực thi kế hoạch.
Nhằm tháo gỡ cuộc khủng hoảng tại vùng vịnh, đặc biệt trong vấn đề chống khủng bố.
Ngoài ra, bà còn bày tỏ sự ủng hộ với những nỗ lực trung gian hòa giải không ngừng của Kuwait.
Trong một diễn biến có liên quan, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Erdogan hôm nay đã tới Qatar.
Tiếp tục chuyến thăm 2 ngày tới các nước vùng vịnh nhằm thúc đẩy giải quyết khủng hoảng.
Chính phủ Anh vừa chấp thuận việc tiếp tục kế hoạch bán vũ khí trị giá 283 triệu bảng Anh.
Cho Ả Rập Xê Út trong 6 tháng tới.
Theo đó, thì nước này sẽ bán các máy bay chiến đấu, các loại bom và tên lửa cho Ả Rập Xê Út.
Quyết định của chính phủ Anh đã gặp phải sự phản đối của tổ chức mang tên.
Chiến dịch chống lại hoạt động bán vũ khí tại Anh khi tổ chức này kêu gọi chính phủ.
Cân nhắc lại sự ủng hộ chính trị và quân sự của Anh đối với Ả Rập Xê Út.
Quyết định này cũng bị các nghị sĩ quốc hội và các tổ chức phản đối bán vũ khí cho Ả Rập Xê Út.
Ở Anh theo dõi nghiêm ngặt sau khi xảy ra vụ các máy bay chiến đấu thuộc liên quân.
Do Ả Rập Xê Út đứng đầu không kích trúng một đoàn đưa tang tại thủ đô Sana của Yemen.
Hồi đầu tháng 10 năm ngoái làm 140 người thiệt mạng và hàng trăm người khác bị thương.
Trong những năm qua, Ả Rập Xê Út luôn là khách hàng mua vũ khí quan trọng của Anh.
Hôm nay, Tổng thống Ba Lan đã phủ quyết dự luật cho phép đảng cầm quyền luật.
Và Công lý kiểm soát tòa án tối cao. Dự luật vốn gây ra nhiều phản cảm trong công chúng Ba Lan thời gian qua.
Sau khi Thượng viện và Hạ viện Ba Lan thông qua đạo luật cải tổ tòa án tối cao này.
Nhiều cuộc biểu tình phản đối đã diễn ra ở thủ đô Warsaw và các thành phố khác.
Người dân chỉ trích đảng cầm quyền PIS tấn công sự độc lập của hệ thống tư pháp.
Tổng thống Ba Lan Andrzej Duda khẳng định ông phủ quyết đạo luật mà các nghị sĩ vừa thông qua.
Theo đạo luật này, tòa án tối cao phải chịu sự kiểm soát.
Chính trị của PIS, cho phép Bộ trưởng Tư pháp cũng là công tố viên trưởng có quyền chỉ định các thẩm phán.
Sau khi ông Duda tuyên bố sẽ bác đạo luật mất lòng dân này.
Đồng tiền zloty của Ba Lan lập tức tăng giá so với đồng euro.
Đây là dấu hiệu nhà đầu tư nhận thức được quyết định phủ quyết của Tổng thống.
Giúp hạ thấp nguy cơ bất ổn chính trị tại Ba Lan.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.